Đội phản ứng nhanh của thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh vừa tiến hành điều tra một trường hợp người Việt Nam từ Trung Quốc.
Khu vực Phúc Kiến nhập cảnh trái phép vào Việt Nam về tỉnh Tây Ninh.
Ngày 23 tháng 5, người này từ Phúc Kiến, Trung Quốc nhập cảnh trái phép về Việt Nam qua tỉnh Lạng Sơn.
Sau đó đón xe 16 chỗ về thẳng sân bay Nội Bài để đến sân bay Tân Sơn Nhất trên chuyến bay VJ 1.
Tiếp đó người này về thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh và có tiếp xúc với 26 trường hợp.
Ngay trong đêm ngày 24 tháng 5, lực lượng chức năng thị xã Trảng Bàng tiến hành cách ly.
Theo dõi và phong tỏa hai dãy nhà trọ có người tiếp xúc gần.
Sở Y tế tỉnh đã thực hiện lấy mẫu xét nghiệm ngay trong đêm.
Đến 3 giờ sáng ngày 25 tháng 5, kết quả âm tính, 26 trường hợp tiếp xúc gần đã được giải tỏa.
Riêng người này được chuyển đến K71 tiếp tục theo dõi và cách ly.